các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã có hạ tầng kỹ thuật trong dự án bất động sản để người dân tự xây dựng nhà ở phải thực hiện giao dịch thông qua sàn giao dịch bất động sản, đã có nhiều luồng ý kiến khác nhau về vấn đề này. Quy định này không chỉ xung đột trực tiếp với điều 119 Bộ luật Dân sự về hình thức của giao dịch dân sự mà còn là tạo ra những rào cản khi phát sinh thêm thủ tục xác nhận qua sàn giao dịch, phát sinh thêm.
Chi phí lớn cho giao dịch bất động sản. Sàn giao dịch bất động sản là doanh nghiệp thông thường, phải có cơ quan, không phải cơ quan quản lý nhà nước, không phải là chủ thể cung cấp dịch vụ công theo sự ủy nhiệm của nhà nước.
Vì vậy, việc bắt buộc các chủ thể khác phải sử dụng dịch vụ của doanh nghiệp thông thường tạo nên sự bất bình đẳng, vi phạm các nguyên tắc về bình đẳng trong hoạt động kinh doanh.
Muốn cho thị trường bất động sản nó không có cái tình trạng nhiễu loạn, nó không có những cái yếu tố mà nó lừa đảo như vừa qua ấy.
Thì luật này phải tập trung vào là quy định rất chặt chẽ về cái môi giới.
Và khi hoạt động môi giới thông qua một văn phòng.
Mà chúng ta gọi là sàn giao dịch ấy, thì cái sàn này nó phải là sàn chuyên nghiệp.
Nó có khả năng để trợ giúp cho người mua người bán, có khả năng để là cánh tay nối dài của nhà nước để nắm được thông tin thị trường.
Cũng trong phiên thảo luận, nhiều ý kiến đề nghị cần quy định cụ thể hơn về các chính sách, công cụ để điều tiết thị trường bất động sản.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã tiếp xã giao ngài Ashayu Mendik.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Dân chủ Sri Lanka tại Việt Nam.
Nhân dịp ngài đại sứ sang nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm chúc nhiệm kỳ công tác mới của ngài Asa Umendis đạt nhiều thắng lợi, thành công.
Tin tưởng ngài đại sứ sẽ có những đóng góp quan trọng vào sự phát triển quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Sri Lanka nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và các đối tác Sri Lanka nói riêng.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Sri Lanka, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp, tham vấn và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các diễn đàn đa phương, các tổ chức khu vực và quốc tế về an ninh cảnh sát như Liên Hợp Quốc, Interpol và các thể chế.
Ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, tăng cường trao đổi, tiếp nhận xử lý thông tin tội phạm giữa văn phòng Interpol hai nước.
Đẩy mạnh hợp tác, chia sẻ thông tin trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh an toàn cho cơ quan ngoại giao, công dân Việt Nam tại Sri Lanka.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Asa Umendis nhấn mạnh các cơ quan chức năng Sri Lanka luôn coi trọng.
Và mong muốn thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ với Bộ Công an Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực cùng quan tâm.
Đặc biệt trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự ở mỗi nước.
Trên cương vị của mình, ngài Asa Umendis khẳng định sẽ tiếp tục nỗ lực hết sức mình đưa quan hệ hữu nghị truyền thống.
Giữa hai quốc gia Sri Lanka và Việt Nam ngày càng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Sáng nay tại thôn Liên Sơn, xã Sơn Hàm, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, Bộ Công an phối hợp với tỉnh Hà Tĩnh.
Và các doanh nghiệp tổ chức lễ khởi công, trao tặng nhà mẫu và kinh phí hỗ trợ xây 1.000 ngôi nhà cho các hộ nghèo.
Khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh. Tham dự có đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhằm hỗ trợ các hộ nghèo, gia đình khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, Bộ Công an vận động hỗ trợ kinh phí xây dựng 1.000 căn nhà cho các hộ dân.
Qua đó, góp phần giúp người dân có chỗ ở ổn định hơn, yên tâm lao động, sản xuất, phấn đấu vươn lên trong cuộc sống.
Nguồn kinh phí do Bộ Công an vận động từ các doanh nghiệp, nhà tài trợ hơn 50 tỷ đồng, mỗi căn nhà trị giá 50 triệu đồng. Anh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Trong những năm qua, thực hiện chủ trương chung của Đảng và Nhà nước.
Bộ Công an luôn tập trung hướng tới công tác an sinh xã hội, chăm lo, nâng cao chất lượng cuộc sống người nghèo, người gặp khó khăn trên địa bàn cả nước.
Sau khi hoàn thành hai ngôi nhà mẫu tại huyện Hương Sơn, Bộ Công an phấn đấu sẽ hoàn thiện 1.000 ngôi nhà tình nghĩa.
Trao tặng cho các hộ dân nghèo, hộ khó khăn về nhà ở tại 13 huyện, thành phố, thị xã trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vào dịp lễ Quốc khánh năm 2023.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời cảm ơn sự đồng lòng, giúp sức của các nhà hảo tâm, nhà tài trợ.
Chúc mừng các hộ gia đình được hỗ trợ nhà ở trong dịp này.
Tại buổi lễ, các nhà tài trợ đã trao kinh phí hỗ trợ xây dựng 1.000 căn nhà cho hộ nghèo, khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hà Tĩnh đã tiếp nhận kinh phí.
Dịp này, đồng chí Lương Tam Quang cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh đã dự lễ cắt băng khánh thành trụ sở công an xã Sơn Hàm, huyện Hương Sơn.
Trong 10 năm thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản đã tạo sự đột phá trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy, khám phá 15.540 chuyên án trinh sát với 26.100 đối tượng.
Đây là thông tin tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 02 ngày 1 tháng 4 năm 2013 của Bộ trưởng Bộ.
Công an về việc tập trung chấn chỉnh, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát nhân dân trong tình hình mới.
Do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu tại hội nghị.
Công tác nghiệp vụ cơ bản được coi là xương sống, kim chỉ nam cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhận thức được điều này, ngay sau khi Bộ Công an ban hành chỉ thị số 02, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã ban hành nhiều văn bản kế hoạch triển khai thực hiện nghiêm túc các chỉ thị và thông tư của Bộ Công an.
Về công tác nghiệp vụ cơ bản, hồ sơ cảnh sát trong toàn lực lượng.
Đến nay, phần lớn cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã nhận thức đúng vị trí.
Tầm quan trọng của công tác nghiệp vụ cơ bản, nắm vững các quy định, quy trình thực hiện.
Từ đó biện pháp, cách làm sáng tạo, bản lĩnh mang lại hiệu quả cao trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy.
Đặc biệt, trước bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác nghiệp vụ cơ bản.
Trên cơ sở kết nối, chia sẻ dữ liệu quốc gia về dân cư, dữ liệu căn cước công dân.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những kết quả công tác nghiệp vụ cơ bản.
Mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã đạt được trong thời gian qua.
Qua đó góp phần phục vụ có hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm.
Giữ gìn an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Cần thể hiện quyết tâm chính trị rõ ràng, thực chất trong việc thực hiện công tác nhiệm vụ cơ bản.
Không để đi sau tội phạm, đẩy mạnh hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Tham mưu, đề xuất với bộ về các giải pháp, biện pháp, những sáng kiến, cách làm hay.
Phù hợp với thực tiễn nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản trong thời gian tới.
Chiều nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an đã có cuộc trao đổi với báo chí.
Về kết quả mới nhất vụ khủng bố xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào sáng sớm ngày 11 tháng 6.
Trung tướng Tôn Sô nhấn mạnh. Ngày 23 tháng 6 năm 2023 thì cơ quan an ninh.
Điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, che giấu tội phạm, không tố giác tội phạm và tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép, và đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với 75 bị can về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khởi tố 7 bị can về tội không tố giác tội phạm.
Một bị can về tội che giấu tội phạm, một bị can về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Và cùng ngày thì Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn các quyết định nêu trên.
Đến nay thì Bộ Công an đã thu giữ 23 khẩu súng các loại.
Trong đó có súng quân dụng, súng hơi, súng tự chế.
Và đặc biệt là trong số súng quân dụng thì có cả súng AR-15, súng AK, súng CKC.
Và thu giữ 2 lựu đạn, 1.199 viên đạn các loại, 15 kíp nổ, 1,2 kg vật liệu nổ, một nòng giảm thanh.
Hai ống ngắm, một bộ mô hình miền tập, 30 dao, 10 cờ phun rô.
Và nhiều các phương tiện thiết bị gây án.
Với các biện pháp rất là nhanh chóng, hiệu quả của lực lượng công an.
Sự ủng hộ, giúp đỡ tích cực của quần chúng nhân dân.
Nhất là trong vận động đầu thú và tham gia truy bắt đối tượng.
Chỉ sau 2 ngày xảy ra vụ việc thì tình hình cơ bản đã ổn định.
Tính đến nay thì đã bắt giữ hầu hết số tham gia và thu giữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Dưới sự chỉ đạo rất là quyết liệt.
Của chính phủ, sự vào cuộc của các cấp ủy, chính quyền các tỉnh Tây Nguyên.
Hiện mọi mặt sinh hoạt của tổ chức cá nhân ở các tỉnh Tây Nguyên nói chung.
Và ở tỉnh Đắk Lắk nói riêng đã diễn ra bình thường.
Tình hình ổn định, an ninh trật tự được đảm bảo.
Bộ Công an đánh giá đây là vụ án khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của các đối tượng gây ra rất là man dợ.
Mất nhân tính, liều lĩnh, manh động.
Chúng quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Lực lượng công an đã có tài liệu, chứng cứ chứng minh vụ án này.
Xảy ra còn có cái sự hậu thuẫn, chỉ đạo từ một số tổ chức cá nhân ở nước ngoài.
Thậm chí chúng cử đối tượng từ nước ngoài xâm nhập trái phép về Việt Nam.
Để gian dựng, chỉ đạo tấn công khủng bố.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ để xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Và Bộ Công an Việt Nam cũng rất là mong muốn các nước và bạn bè quốc tế.
Tích cực phối hợp, hỗ trợ, hợp tác chặt chẽ với Việt Nam.
Trong điều tra xử lý vụ án nói riêng.
Cũng như trong công tác đấu tranh phòng chống khủng bố.
Trong đó có khủng bố quốc tế nói chung.
Trong vụ tấn công nổ súng của nhóm khủng bố tại địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đại úy Lê Kiên Cường.
Công an xã Yakatu, huyện Chư Quynh đã bị thương rất nặng.
Nhưng rất may mắn anh đã được người dân trên địa bàn đưa đi cấp cứu kịp thời.
Trong bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay.
Chúng tôi xin mời quý vị cùng gặp gỡ một người đàn ông nhỏ bé.
Nhưng lại có trái tim vô cùng dũng cảm.
Ông Lê Đình Thuận, trú tại xã Yakatu.
Người trực tiếp góp phần đưa đại úy Lê Kiên Cường vượt qua cửa tử.
Khoảng chừng 12 rưỡi hoặc 1 giờ thì là cũng nghe tiếng nổ to. Tôi với vợ cùng dậy, hai người thì cùng nép bên hai góc cửa cổng xem tình hình. Thì cũng có những tiếng la hét, thấy là những người mang quần áo đồng phục của dân ri, bộ dân ri mà màu bạc bạc chứ.
Màu đậm đâu. Rồi cũng dây cái dây mà cái gót cái đế cáo á. Rồi cũng có những người mang cờ đằng sau, sau những tiếng nổ thì có lửa cháy là đốt xe. Rồi khói của đốt ở hội trường sau đó cứ khoảng mấy phút đó thì có tiếng kêu cứu từ cổng ra. Bất chấp nguy hiểm.
Không chút e rè, dù biết rõ các đối tượng có vũ khí rất manh động, có thể cướp đi tính mạng của bản thân.
Nhưng ông lập tức lên đường để cứu đại úy Lê Kiên Cường.

ông có vũ khí rất manh động có thể cướp đi tính mạng của bản thân
Như là muốn chết đi rồi. Nhưng mà may mắn là tôi cố gắng tôi bò ra được, đi ra được phía ngoài cổng ủy ban á, thì may mắn sao là gặp được chú Thuận đây, thì chú đã không.

nhưng ông lập tức lên đường để cứu đại úy lê kiên cường

nhưng ông lập tức lên đường để cứu đại úy lê kiên cường

nhưng ông lập tức lên đường để cứu đại úy lê kiên cường
Tuy nhiên, trong quá trình cấp cứu, khám chữa bệnh cho những người bệnh cũng khó tránh khỏi những xung đột và mâu thuẫn dẫn đến những ứng xử chưa phù hợp giữa hai phía.
Và hàng năm vẫn còn những vụ việc hành hung nhân viên y tế xảy ra do sự bức xúc từ phía người nhà bệnh nhân.
Tháng 7 năm 2022, tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh, một bác sĩ bị người nhà bệnh nhi đẩy vào tường, bóp cổ khi đang đợi gắp xương cá cho bé gái.
Cũng trong tháng 7 năm 2022, tại khoa ngoại chấn thương Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long, một bệnh nhân cầm dao rượt đuổi nhân viên y tế.
Tháng 8 năm 2022, tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh, có thêm một bác sĩ bị tấn công bởi một vật sắt nhọn.
Chỉ tính riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, thống kê trong năm 2022 đã xảy ra 84 vụ gây mất an ninh trật tự.
Trong đó có 15 trường hợp hành hung nhân viên y tế tại các đơn vị trực thuộc Sở Y tế Tp Hcm.
Có những cái người nhà, nhất là những cái ông bố bà mẹ mà thấy con mình bị đau ốm là cứ hoảng cả lên và không chấp nhận người thầy thuốc làm việc như vậy, mặc dù người ta đã rất cố gắng.
Thì đó là những cái điều nó rất vô lý.
Như vậy cái câu chuyện này là cái câu chuyện nó rất là phổ biến và rất là đa dạng ở trong bệnh viện.
Dù bất cứ lý do gì thì không được phép đánh người, là đánh người thầy thuốc nữa. Thì về mặt
Đạo đức đã không được, nhưng về cái mặt gọi là ảnh hưởng đến chuyên môn thì lại càng không được. Nguyên nhân cơ bản gây mất an ninh trật tự bệnh viện được chỉ ra là do cơ sở pháp lý, pháp luật hiện hành chưa đủ mạnh.
Tuy nhiên, điều cần nhấn mạnh đó chính là tính chuyên nghiệp của một bộ phận cán bộ, nhân viên trong bệnh viện chưa cao.
Một số nhân viên ít kinh nghiệm xử lý các tình huống, cư xử không khéo sẽ dễ bị bạo hành.
Vì người nhà bệnh nhân luôn có tâm lý nặng nề khi đưa người nhà vào viện.
Và đó chính là sự thấu hiểu giữa các nhân viên y tế và bệnh nhân, người nhà bệnh nhân. Muốn xây dựng cái mối quan hệ giữa bệnh nhân và các cái nhân viên ngành y tế, các y bác sĩ và những người điều trị thì phải cả hai phía, hai bên đều phải cố gắng. Tức là bên bác sĩ, y sĩ các cái ngành y là phải tận tâm, phải hết lòng vì bệnh nhân các thứ. Nhưng mà về phía gia đình bệnh nhân thì cũng phải là hiểu cho bác sĩ. Chỉ có như thế trên.
Cơ sở thì tôi nghĩ là mới giải quyết được một cái mối quan hệ hài hòa và rất tốt đẹp, thì trên cơ sở chữa bệnh cho bệnh nhân người nhà mình cũng tốt, và hai là cái thần thái, cái tinh thần của các nhân y tế cũng tốt hơn.
Vâng thưa quý vị, trong những năm qua, mặc dù còn rất nhiều khó khăn như thiếu trang thiết bị vật tư y tế.
Nhưng nhiều bệnh viện đang nỗ lực đổi mới và nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Đội ngũ bác sĩ, nhân viên y tế cũng tự ý thức rõ ràng hơn về vai trò và trách nhiệm.
Của người thực hiện nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe nhân dân trong.
Thời đại công nghiệp bốn.
Và từ đây, sự thấu hiểu giữa bệnh nhân và nhân viên y tế đã có sự cải thiện.
Và bước đầu hình thành nên một văn hóa ứng xử mới trong môi trường bệnh viện.
Không có khái niệm về ngày tháng, giờ giấc.
Với các bác sĩ, giờ nào còn bệnh nhân thì giờ đó là giờ làm việc.
Đó là câu chuyện thường ngày ở trung tâm cấp cứu A9 bệnh viện Bạch Mai.
Để tránh những áp lực từ phía người nhà bệnh nhân trong lúc cấp cứu.
Các bác sĩ luôn chia sẻ và giải thích rõ tình trạng.
Bệnh với người nhà để hai bên có sự hợp tác nhất định. Cứu người đấy là nhiệm vụ của bất kỳ nhân viên y tế ở bất kỳ tuyến nào, chứ không riêng gì bệnh viện Bạch Mai hay trung tâm cấp cứu.
Chúng tôi không trách mọi người cái chuyện là trong những cái lúc mà bối rối, mọi người có thể có một cái cảm xúc nó hơi hơi mạnh quá, thì chúng tôi luôn luôn chia sẻ và thông cảm những cái chuyện đấy. Nhưng một cái thông điệp là cái sự bình tĩnh là quan trọng nhất. Về mặt quản lý thì Bộ Y tế, từ Bộ Y tế luôn luôn quan tâm đến những vấn đề giao tiếp trong bệnh viện.
Và được coi nó như là một cái phần rất quan trọng của chất lượng bệnh viện.
Do đó thì ở bệnh viện Bạch Mai thì ban giám đốc bệnh viện Bạch Mai.
Luôn luôn vẫn rất là coi trọng những cái vấn đề này.
Và coi giao tiếp trong bệnh viện hay là các cái giao tiếp giữa nhân viên y tế.
Và người bệnh nhân và người nhà bệnh nhân được coi như là một cái quy định bắt buộc.
Trung tâm khám bệnh và điều trị trong ngày Bệnh viện Bạch Mai.
Nếu như trước kia, người bệnh có thể phải đợi chờ cả ngày.
Mới có đủ kết quả siêu âm chiếu chụp.
Thì nay, việc khám và trả kết quả đã được rút ngắn trong một buổi sáng.
Với những ca bệnh thông thường.
Em khám ở đây 2-3 lần thì thấy các chị hướng dẫn thì là rất là chu đáo, nhiệt tình ạ.
Còn các bác sĩ thì nhẹ nhàng, hướng dẫn và đọc kết quả các thứ.
Vì bệnh nhân rất là đông như vậy cho nên chúng tôi làm việc rất là sớm.
5 giờ sáng chúng tôi.
Đã có mặt tại bệnh viện và tổ chúng tôi có nhiệm vụ là hỗ trợ người bệnh.
Những người bệnh đi lại khó khăn nhất.
Xe đẩy, xe lăn rồi phân luồng, tư vấn cho người bệnh.
Để người bệnh đến được nơi khám theo đúng nguyện vọng của mình.
Trung bình mỗi ngày Bệnh viện Bạch Mai đón tiếp từ 7 đến 10 nghìn người.
Từ các tỉnh phía Bắc đến đăng ký khám chữa bệnh.
Việc triển khai thực hiện tốt quy tắc ứng xử tại Bệnh viện Bạch Mai.
Đã tạo ra sự chuyển biến tích cực trong quan hệ giao tiếp giữa cán bộ, viên chức bệnh viện với người bệnh, gia đình bệnh nhân.
giữa cán bộ viên chức bệnh viện với người bệnh gia đình bệnh nhân
Mặc dù là một số những tòa nhà cũng đã xuống cấp.
Nhưng mà bệnh viện luôn luôn có cái tôn chỉ là xây dựng bệnh viện sáng.
Xanh, sạch đẹp và an toàn.
Còn cái việc mà chia các khung giờ để bệnh nhân đến khám không phải chờ đợi.
Việc đăng ký khám trước để theo đúng giờ.
Bệnh viện cũng sẽ kiên quyết triển khai trong thời gian tới.
Để bệnh nhân đã đăng ký trước đến là được khám luôn và không phải chờ đợi lâu.
Điều đó thì sẽ giảm cái thời gian chờ đợi của người bệnh.
Điều đó thì sẽ giúp cho các bác sĩ cũng có kế hoạch hơn.
Có thời gian cho từng bệnh nhân hơn và bệnh nhân không phải chờ đợi lâu.
Tuy nhiên, các bác sĩ cũng cho rằng.
Với số lượng bệnh nhân tập trung rất lớn về bệnh viện tuyến trung ương như hiện nay.
Thì vấn đề khám phân tuyến ban đầu cũng rất quan trọng.
Đối với những bệnh thông thường, bệnh nhẹ.
Người bệnh cần được bác sĩ giải thích rõ ràng.
Tránh tình trạng vượt tuyến khi không cần thiết.
Vâng, có thể thấy.
Phong cách ứng xử chuẩn mực, phục vụ chuyên nghiệp.
Tinh thần trách nhiệm cao.
Luôn lấy người bệnh làm trung tâm trong quá trình hoạt động phát triển của mỗi đơn vị.
Sẽ khẳng định được uy tín và trách nhiệm của cơ sở y tế.
Việc thực hiện tốt phong cách và thái độ phục vụ.
Sẽ đem lại sự gần gũi, tin cậy, hợp tác, tuân thủ và chia sẻ từ phía người bệnh.
Góp phần nâng cao hiệu quả trong khám và điều trị.
Đặc biệt có thể thuận lợi hơn trong vấn đề giải quyết.
Khắc phục hoặc xử lý các sự cố y khoa xảy ra ngoài mong muốn.